Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình vừa có ý kiến về việc thực hiện tiêu hủy thuốc lá ngoại nhập lậu bị tịch thu là thuốc lá giả.
Thuốc lá không bảo đảm chất lượng và thí điểm bán đấu giá số thuốc lá bảo đảm chất lượng để xuất khẩu ra nước ngoài.
Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Tài chính có văn bản hướng dẫn việc xác định giá khởi điểm để bán đấu giá thuốc lá ngoại nhập lậu bị tịch thu còn chất lượng.
Và sử dụng kinh phí này để tiêu hủy số thuốc lá giả, thuốc lá ngoại nhập lậu không bảo đảm chất lượng.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương, nhất là các địa phương có số lượng thuốc lá ngoại nhập lậu bị tịch thu lớn.
Chỉ đạo lực lượng chức năng phân loại thuốc lá bị tịch thu trên địa bàn, bố trí, sắp xếp kho bãi để bảo quản.
Đồng thời khuyến khích các doanh nghiệp có đủ khả năng được tham gia đấu giá.
Hiện cả nước còn tồn hơn 7 triệu bao thuốc lá ngoại nhập lậu bị tịch thu chưa được xử lý.